Số lượng lớn từ các tỉnh biên giới phía Bắc về Hải Phòng rồi chuyển tiếp đi tiêu thụ ở các tỉnh khác. Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Thị Hà, tức Hà Ba Tê, 55 tuổi, ở An Đồng, An Dương, Hải Phòng.
Và Hoàng Mạnh Hùng, 53 tuổi, chú thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin, 11,79 gam ma túy đá, hơn 5 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây vận chuyển số lượng lớn heroin từ ngoài vào thành phố Hải Phòng.
Để chuyển đi Trung Quốc tiêu thụ.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm và tuyên y án sơ thẩm 4 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Minh Thọ.
Và 2 năm 3 tháng tù đối với bị cáo Nguyễn Minh Tài cùng trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, ngày 8 tháng 12 năm 2013, trong lúc uống rượu thì giữa Nguyễn Minh Thọ, Trần Trương Công Lý và Nguyễn Phương Nam.
Có xảy ra mâu thuẫn. Sau khi nhậu xong, Nam về nhà của Lý để nhậu tiếp, còn Thọ đã điện thoại cho em trai là Nguyễn Minh Tài.
Cùng nhóm bạn mang theo mã tấu đến nhà Lý để trả thù. Thọ đã dùng mã tấu chém liên tiếp vào đầu và tay anh Lý.
Anh Nam đến can ngăn thì bị Tài dùng mã tấu chém vào đầu. Hậu quả Trần Trương Công Lý bị thương tật 17% và anh Nguyễn Phương Nam.
Thương tật 12%. Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử tuyên Nguyễn Minh Thọ 4 năm tù, Nguyễn Minh Tài 2 năm 3 tháng tù.
Về tội cố ý gây thương tích, đồng thời phải bồi thường cho gia đình bị hại 15 triệu đồng.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án đánh bạc do bốn đối tượng tham gia tại một quán cà phê.
Tại phường Phú Lợi, thành phố Thủ Dầu Một.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Trần Văn Hân, Lê Hồng Trường, Đỗ Văn Nam và Lê Hữu Tình cùng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ gần 5 triệu đồng tiền mặt cùng một số tăng vật khác.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Giám đốc Sở Y tế Ninh Thuận cho biết, loài bọ xít đốt người xuất hiện tại phường Phước Mỹ.
Thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Tỉnh Ninh Thuận được xác định là loài bọ xít hút máu.
Sau khi phát hiện bọ xít đốt người tại phường Phước Mỹ, Trung tâm phòng chống sốt rét.
Ký sinh trùng côn trùng tỉnh đã lấy 5 mẫu vật phẩm gửi Viện Sốt rét Ký sinh trùng côn trùng Quy Nhơn.
Để phân tích định loại.
Kết quả định loại, tất cả các mẫu vật phẩm này đều là loài bọ xít hút máu.
Đã được phát hiện ở Hà Nội, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Ninh Thuận và Thành phố Hồ Chí Minh.
Tin quốc tế, các nhà điều tra Pháp ngày hôm qua đã tiếp tục mở rộng điều tra.
Vụ tai nạn máy bay A320 của hãng hàng không Germanwings Đức hồi cuối tháng 3 năm nay.
Nhằm làm rõ liệu có ai phải chịu trách nhiệm pháp lý liên quan tới vụ việc này hay không.
Khi có những chứng cứ cho thấy chỉ trong vòng một tháng trước thảm họa hàng không nói trên.
Cơ phó Andreas Lubitz, đối tượng cố ý điều khiển máy bay đâm vào núi.
Đã phải tìm đến 7 bác sĩ để khám và tư vấn.
Theo công tố viên trưởng vùng Marseille, ông Brian Robin.
Khẳng định một trong những vấn đề quan trọng mà cuộc điều tra nói trên sẽ tập trung đi sâu phân tích.
Là cách thức xử lý giữa việc giữ bí mật cho bệnh nhân với sự an toàn của chuyến bay.
Khi biết về tình trạng sức khỏe không tốt của một phi công.
Trong khi đó, Stephane Wicke, người đứng đầu một nhóm hỗ trợ sau thảm họa.
Cho biết mục đích của cuộc điều tra mở rộng nói trên là nhằm tìm ra việc.
Liệu công ty mẹ Lufthansa của Germanwings có sự sai sót nào?
Trong quá trình theo dõi sức khỏe của viên cơ phó Lubitz hay không.
Tại miền Nam Nhật Bản.
Tình trạng sạt lở đất do mưa lớn cũng gây ảnh hưởng lớn đến nhiều người dân.
Khoảng 5.000 người đã phải sơ tán sau khi những cơn mưa xối xả gây lở đất và lũ lụt.
Hai khu vực phải hứng chịu lượng mưa lớn nhất là Kumamoto và Nagasaki.
Với lượng mưa trong ngày lên đến 23 cm và 31 cm.
Trong khi đó, hơn 370.000 người khác đang sinh sống tại hai khu vực nói trên.
Cũng được giới chức nước này khuyến cáo cần nhanh chóng di tản tới những địa điểm an toàn.
Khi mưa lớn sẽ có khả năng kéo dài thêm một vài tuần nữa.
Trước đó vào năm 2012, lũ lụt và sạt lở đất cũng đã xảy ra tại khu vực trên.
Khiến hơn 30 người thiệt mạng hoặc mất tích. Vừa rồi là những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Xin kính chào và hẹn gặp.